Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương cho biết là cục này vừa nhận được thông tin từ Thương vụ Việt Nam tại Thái Lan.
Thông báo về việc ban hành kết luận cuối cùng của cuộc điều tra chống bán phá giá đối với một số sản phẩm ống.
Ống dẫn bằng sắt hoặc là thép có xuất xứ hoặc là nhập khẩu từ Việt Nam.
Theo thông báo trên, Ủy ban về phá giá và trợ cấp Thái Lan đã quyết định áp thuế chống bán phá giá từ 6,97% đến 51.
Đối với các sản phẩm thép nhập khẩu bị điều tra nhằm ngăn chặn đe dọa gây thiệt hại đáng kể cho ngành sản xuất nội địa.
Cũng theo Cục Phòng vệ Thương mại, quy định của Hiệp hội chống bán phá giá, lệnh áp thuế chống bán phá giá sẽ được áp dụng tối đa trong 5 năm.
Và hàng năm các thành viên có thể tiến hành rà soát mức thuế áp dụng trên cơ sở có yêu cầu chính thức từ phía các bên liên quan hoặc cơ quan điều tra thấy cần thiết.
Do vậy, Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị các doanh nghiệp xuất khẩu có liên quan của Việt Nam tiếp tục xem xét tham gia các đợt rà soát để bảo đảm quyền và lợi ích trong quá trình Thái Lan rà soát biện pháp.